Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov vừa đưa ra tuyên bố chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine sẽ chỉ kết thúc khi nước này hoàn thành mọi mục tiêu đã đề ra.
Khi tuyên bố bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào ngày 24 tháng 2, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đặt ra một số mục tiêu, trong đó có phi quân sự hóa và phi phát xít hóa quốc gia láng giềng.
Trong động thái liên quan, một quan chức quân sự Nga khẳng định Moscow sẽ đáp trả ngay lập tức nếu Nga bị tấn công bằng các hệ thống vũ khí tầm xa.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden thông báo sẽ cung cấp gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine, bao gồm hệ thống tên lửa động cơ cao.
Theo khẳng định của Mỹ, Kiev đã đảm bảo rằng sẽ không sử dụng các hệ thống tên lửa của Mỹ để tấn công các mục tiêu trên lãnh thổ của Nga.
Tuy nhiên, phía Nga cho rằng những cam kết của Ukraine không đáng tin cậy.